Vào tối ngày 18 tháng 2, thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết đang xác minh và làm rõ vụ việc Nguyễn Ngọc Hùng sinh năm 1970.
Trú tại thành phố Hải Phòng có biểu hiện ngáo đá tự đốt nhà mình.
Vào chiều ngày 18 tháng 2, đối tượng có biểu hiện sử dụng chất kích thích, dùng dây buộc bên ngoài cửa phòng con trai mình.
Trên tầng 3 của gia đình, ngăn không cho cháu ra ngoài.
Khi lực lượng công an đến hiện trường, Hùng cầm hai con dao đi lên sân thượng và chốt cửa lối lên.
Lúc này công an phường Đằng Hải đã tiếp cận được ngôi nhà, mở cửa phòng tầng 3 giải cứu con trai của đối tượng và đưa ra ngoài an toàn.
Sau đó phát hiện đối tượng Hùng tự đốt nhà, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Vào lúc 16 h 15 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Đến 17 h 50 phút, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Ngọc Hùng trên nóc nhà và tay cầm theo hung khí.